Tại tỉnh Kampong Speu, Campuchia đã diễn ra lễ khánh thành và đưa vào sử dụng tòa nhà Sở Chỉ huy Bộ Tư lệnh Tăng Thiết Giáp thuộc Bộ Tổng Tư lệnh Quân đội Hoàng gia Campuchia do Bộ Quốc phòng Việt Nam viện trợ.
Thay mặt Bộ Quốc phòng hai nước, Đại tướng Hinh Bun Hiêng và Đại tá Nguyễn Anh Dũng đã cắt băng khánh thành và ký kết biên bản nghiệm thu, giao nhận công trình.
Công trình tòa nhà Sở Chỉ huy Bộ Tư lệnh Tăng Thiết giáp Campuchia gồm 2 tầng, có 23 phòng làm việc, được xây dựng trên diện tích hơn 1.000 m2 với tổng kinh phí 250.000 đô la Mỹ.
Phát biểu tại lễ khánh thành, Đại tướng Hing Bung Hiêng bày tỏ cảm ơn sâu sắc Đảng, Nhà nước và Quân đội Nhân dân Việt Nam đã giúp đỡ Campuchia đánh đổ chế độ diệt chủng Khmer Đỏ, giúp Campuchia có được hòa bình như ngày nay.
Đại tướng Bun Hiêng nhấn mạnh, kế tục những truyền thống quý báu của quân đội và nhân dân hai nước.
Hàng năm, Bộ Quốc phòng Việt Nam luôn giúp đỡ quân đội Hoàng gia Campuchia trên nhiều lĩnh vực, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ quốc phòng, an ninh của đất nước.